Thực hiện lời kêu gọi của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội về việc hạn chế ra đường khi không có việc.
Người dân thủ đô đã thực hiện rất nghiêm túc.
Có thể thấy đường phố giao thông thưa thớt hơn, các điểm vui chơi, ăn uống cũng không còn cảnh nhộn nhịp chen lấn.
Thậm chí nhiều nhà hàng chọn cách đóng cửa để ủng hộ chống dịch.
Người dân thì học cách thích nghi với ở nhà bằng nhiều cách thức mới mẻ và lành mạnh.
Trò chơi cá ngựa rất thú vị, nhưng nó còn thú vị hơn khi đó là trò chơi kết nối đến cả bốn thế hệ gia đình bà Kim Anh.
Bà Kim Anh chia sẻ, đây là lần đầu tiên mà từ già trẻ lớn bé trong nhà được quây quần chơi chung một trò chơi như thế.
Thay vì mỗi người một nơi hay mỗi người lại ôm một chiếc điện thoại.
Mình rủ mọi người ở nhà, không ai đi ra đường, không có việc gì thì không nên.

nếu mà có cần thiết thì không nên đi
Cần thì mới phải đi, còn cố gắng ở nhà để giữ cho mình và giữ cho cộng đồng.
Có nhà thì chơi trò chơi, có nhà thì tranh thủ cùng nhau nấu ăn, làm bánh.
Không phải lúc nào chị Luyến cũng có thời gian rảnh để nghiên cứu một món ăn mới thế này.
Mẹ chị thích ăn chả cá Lã Vọng nhưng lại không muốn ra ăn ngoài hàng.
Nên rất lâu rồi, ước muốn nấu cho mẹ một bữa chả cá mới có cơ hội được thực hiện.
Cái mà mình cảm thấy được nhiều nhất sau đợt dịch này đấy là cái sự gắn kết giữa gia đình.
Và tâm sự của một đứa con gái lấy chồng xa mẹ từ rất là lâu, có cơ hội mà được ở nhà, được ở gần bên mẹ.
Nó là một điều mà thực sự là nếu mà nói là không nhờ cái dịch này thì mình sẽ không thể cảm nhận được.
Vì công việc hàng ngày sẽ đi liên tục, sau đó sẽ chăm lo cho gia đình nhỏ riêng của mình.
Rất là khó có cái cơ hội quay trở lại như thời còn thơ ấu.
Được ở bên mẹ hàng ngày, được lắng nghe những câu chuyện hàng ngày với mẹ.
Rồi cùng với mẹ vào bếp là làm những cái món mới.
Khi mọi người dân thực hiện theo lời kêu gọi hạn chế ra đường khi không cần thiết.
Thì nhiều cửa hàng tại Hà Nội cũng tích cực tham gia lời kêu gọi này.
Với vị trí đắc địa ngay khu trung tâm, bà Mến sáng bán bún, trưa, tối bán cơm khách.
Vào quán không lúc nào vắng, ngay cả trong mùa dịch.
Thu nhập mỗi ngày cũng sấp xỉ 3 triệu đồng.
Nhưng hôm nay, thay vì dọn hàng như mọi ngày.
Thì bà dành nửa ngày để lau dọn bát đũa và đóng cửa hàng.
Không ai bắt buộc, nhưng cả bà và chục cửa hàng khác đều tự nguyện đóng cửa.
Chỉ vì không muốn cửa hàng mình tập trung đông khách lại gây hại cho sự kiểm soát dịch bệnh của thành phố. Tôi cũng bây giờ thôi đành phải đóng cửa để đảm bảo sức khỏe, cái thứ nhất là cho mình, cái thứ hai là để cho tất cả mọi người nó đỡ tiếp xúc chỗ đông người. Đấy, vì mình cũng không biết đâu là ai là bệnh ai là không cả để mà tránh. Thì tốt hơn hết là thôi, nhiều khi cũng tiếc lắm nhưng mà cũng phải đóng cửa để đảm bảo sức khỏe cho tất cả cộng đồng, tất cả mọi người và cho gia đình nhà.
Tạm đóng cửa để phòng dịch và bảo vệ sức khỏe khách hàng.
Dù là những tờ giấy in vội hay những tấm băng rôn khổ lớn để khách hàng sẽ đọc được như thế này.
Chúng cũng như một lời hiệp lực đồng lòng của người dân thủ đô trong những ngày tháng chống dịch.